Vừa mới xuống giống 2,5 hectare diện tích điều thì bỗng dưng 10 ngày sau.
Một chủ vườn tại Bình Phước bàng hoàng khi nhìn thấy cảnh tượng vườn điều vừa xuống giống đã bị phá hoại không thương tiếc.
Nghiêm trọng hơn, ít ngày sau đó kẻ gian lại tiếp tục phá hủy nốt số điều còn lại.
Khiến cả vườn điều 1.000 cây bị phá hỏng hoàn toàn.
Đây là những gì còn sót lại tại vườn điều non 2,5 ha của gia đình ông Dụng Quý Đông.
Cây điều được vun trồng cẩn thận, giờ chỉ còn trơ lại những hố đất.
Lợi dụng chủ vườn ở xa, kẻ gian đã vào phá hoại hoàn toàn vườn điều của gia đình ông Đông vừa mới xuống giống.
Để chuẩn bị trồng điều cao sản theo tiêu chuẩn hữu cơ, ước tính lên đến hơn 100 triệu đồng. Mục đích tôi là làm sao cho hiệu quả kinh tế trên một nắm đất cao nhất. Mà khi tôi vào đây mà thấy kẻ gian nó phá như vậy thì tôi vô cùng bức xúc. Cho nên tôi phải trình báo cơ quan chức năng.
Trong lúc bị kẻ gian phá hoại này thì cũng mong cơ quan giúp đỡ và điều tra.
Chứ không thì nói chung làm nông rất là khổ, mà làm như vậy thì nó cũng không có tinh thần để mà làm.
Nói chung là thì đây là hành vi phá hoại bởi vì là đã trồng lên cây rồi mà nhổ đi của người khác.
Tế đất này trước kia là vườn cao su lớn, là ông chủ đất là ông Nguyễn Văn Định trồng.
Cũng đã có một thời gian tranh chấp với công ty B58.
Hiện tại ngành chức năng địa phương đã vào kiểm tra hiện trường.
Và đang tiếp tục điều tra, xác minh phá hoại.
Tuy nhiên, bước đầu cho thấy đây rất có thể là hành vi xảy ra do tranh chấp trước đó.
Bởi đây là miếng đất do gia đình ông Đông thuê lại và chủ đất đang có tranh chấp.
Với một đơn vị khác khiến ông phải đứng mũi chịu sào.